Một bọc ni lông màu vàng bọc kín có chứa các chất tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy đá.
Kết quả test nhanh, các chất tinh thể màu trắng dương tính với methamphetamine, khối lượng khoảng 7 kg.
Cơ quan chức năng đã tiến hành lập biên bản, bắt giữ đối tượng và bàn giao cho công an tỉnh Tây Ninh tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Còn tại Nghệ An, phát hiện lực lượng chức năng, một đối tượng đang trên đường vận chuyển ma túy đã bỏ chạy, bỏ lại tang vật là 5 kg ma túy đá.
Trước đó, trong khi tuần tra kiểm soát tại khu vực biên giới thuộc địa bàn Mường Phú, xã Thông Thụ, huyện Quế Phong.
Tổ tuần tra của đồn biên phòng Thông Thụ phát hiện một đối tượng có dấu hiệu khả nghi.
Phát hiện tổ tuần tra, đối tượng lợi dụng rừng rậm, vực sâu, vứt lại một túi ni lông màu đen và xe máy bỏ chạy vào rừng.
Qua kiểm tra, túi ni lông màu đen phát hiện 5 gói bột màu trắng nghi là ma túy, giám định xác định là ma túy đá, trọng lượng 5 kg.
Kg. Đồn biên phòng Thông Thụ đã khởi tố vụ án và bàn giao tang vật cho công an tỉnh Nghệ An tiếp tục điều tra.
Khoảng 21 giờ tối qua, ngày 6 tháng 7, tại chợ Thái Phiên, phường 12, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, xảy ra một vụ cướp tiệm vàng táo tợn.
Thời điểm trên, Văn Đức Khánh, trú tại phường 12, thành phố Đà Lạt, bất ngờ xông vào tiệm vàng Khánh Nhung.
Ngay chợ Thái Phiên, dùng búa đập liên tiếp vào tủ kính đang trưng bày vàng rồi vơ vét tẩu thoát.
Ngay sau đó, chủ tiệm vàng liền hô hoán và cùng người dân xung quanh đuổi theo, khống chế được đối tượng cách hiện trường khoảng hơn 100 m.
Đồng thời thu gom được nhiều vòng vàng rơi vãi trên đường tháo chạy của đối tượng.
Nhận được tin báo, công an thành phố Đà Lạt có mặt tại hiện trường, đưa đối tượng về trụ sở làm việc, đồng thời tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ việc.
Tại Tiền Giang, đối tượng Bùi Lê Minh Thắng, trú tại xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành, đang bị công an huyện Châu Thành tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Đêm ngày 30 tháng 5, Thắng đã lấy trộm một chiếc xe máy tại nhà trọ ở ấp Tân Quới, xã Tân Lý Đông.
Qua trình báo của chủ xe, công an huyện Châu Thành đã bắt giữ đối tượng cùng tăng vật.
Thắng khai nhận trước đó vào ngày 15 tháng 4 cũng đã lấy trộm một xe máy khác cũng ở nhà trọ trên.
Được biết Thắng là đối tượng nghiện ma túy và đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 6 tháng 7.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên con đường vắng không tên trong khu tái định cư của phường đường Trần Hưng Đạo.
Thuộc khu phố Phú Xuân, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Nam thanh niên được cho là tổ chức đua xe tự tông vào gốc cây nguy kịch.
Theo một số nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết, vào khoảng 21 giờ tối cùng ngày.
Nam thanh niên tên Hà Đức Huy, 17 tuổi, trú tại huyện Đồng Phú, được cho là đang tổ chức đua xe trên đường vắng.
Trong khu vực tái định cư của phường đường Trần Hưng Đạo.
Do điều khiển xe với tốc độ cao, không làm chủ được tốc độ, Huy đã tông thẳng vào gốc cây xưa nằm giữa đường.
Cú tông quá mạnh khiến chiếc xe máy vỡ vụn phần đầu. Hà Đức Huy được đưa đi cấp cứu trong tình trạng cực kỳ nguy kịch.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ vụ tai nạn.
Tại Bình Định, vào lúc 22 giờ tối qua đã xảy ra một vụ cháy lớn tại khu vực rừng trồng của ông Dương Văn Tính thuộc khu vực 2, phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn.
Ngay sau khi xảy ra vụ cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Định đã điều động 5 xe cứu hỏa cùng hơn 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Đến gần 1 giờ sáng nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy mới cơ bản khống chế được ngọn lửa.
Tuy nhiên, cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy vẫn túc trực tại hiện trường trong đêm và phun nước làm mát xung quanh để đề phòng đám cháy bùng phát trở lại.
Đám cháy đã thiêu rụi gần 2.000 m hai rừng keo trồng tại đây.